Trong đó có nhiều vụ trộm tiền trong két sắt. Quá trình điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ một cặp tình nhân là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên. Sau một thời gian dài điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được một cặp tình nhân chuyên đi trộm cắp.
Đó là Ngô Thế Vinh ở xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga và Đào Thị Huệ ở huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu trước cơ quan công an, cặp tình nhân này khai nhận đã gây ra 3 vụ đột nhập nhà dân, lấy tổng cộng 763 triệu đồng về chia nhau ăn xài và đánh bạc.